Những ngày đầu xuân năm mới Kỷ Hợi 2019, các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thu hút rất đông du khách đến tham quan. Du khách đến với các điểm du lịch tâm linh không chỉ được.
Thưởng ngoạn cảnh sắc thiên nhiên mà còn là cơ hội để tìm hiểu về ý nghĩa văn hóa, lịch sử.
Của các điểm di tích, một trong những nét đẹp văn hóa du lịch tâm linh ở thủ đô kháng chiến.
Dịp đầu xuân năm mới Kỷ Hợi 2019, mỗi ngày chùa An Vinh, phường Hưng Thành.
Thành phố Tuyên Quang đón hàng nghìn lượt du khách thập phương tới tham quan lễ Phật đầu năm.
Cầu sức khỏe, bình an, may mắn.
cũng như nhiều năm trước trong mùa lễ hội đầu năm hai nghìn mười chín gia đình chị nguyễn thị ngọc mai
quận hoàn chí tỉnh tuyên quang tỉnh tuyên quang tỉnh tuyên quang tỉnh tuyên quang tỉnh tuyên quang
Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội lại cùng nhau tới tham quan các điểm du lịch tâm linh ở thành phố Tuyên Quang.
Với gia đình chị Mai, đây không chỉ là dịp đi lễ đầu năm, cầu mong sức khỏe, bình an, may mắn trong năm mới.
Mà còn để hiểu thêm về truyền thống văn hóa của mảnh đất con người Tuyên Quang.
Đây thì là mọi người lúc nào cũng háo hức là đi Tuyên Quang là chuyến đầu tiên.
Và lời tiên của chùa ở đây là coi như là tất cả các Phật tử đến đây đều rất là vui vẻ, hoan hỉ.
Đầu năm, cầu mong cho gia đình, cho tất cả đoàn đi bình an, gia đình hạnh phúc, ấm no.
Lên đây thì cái không khí ở trên này nó rất là trong lành và thanh tịnh.
Ở đây thì các chùa là tiếp đón các tổ chức rất là tốt, mà về an ninh thì rất là bảo đảm, không có cái sự cố gì.
Tuyên Quang có rất nhiều ngôi đền, ngôi chùa lớn nhỏ với hàng trăm năm tuổi.
Nhiều đền đã được công nhận là di tích cấp quốc gia.
Đền chùa ở Tuyên Quang không chỉ nổi tiếng linh thiêng, có bề dày lịch sử, kiến trúc độc đáo cổ xưa, mà còn nổi tiếng với phong cảnh hữu tình nguyên sơ.
Trong năm 2019, Tuyên Quang phấn đấu thu hút khoảng 1,9 triệu lượt khách du lịch.
Doanh thu xã hội về du lịch đạt trên 1.700 tỷ đồng, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng của tỉnh.